Biển số 68X1 23509 đậu ngay bên lề đường.
Vậy chiếc xe có dấu hiệu khả nghi bên lề đường kia và nạn nhân bị giết chết có liên quan gì đến nhau hay không?
Câu trả lời cần cơ quan điều tra xác minh thêm để có kết quả tiếp theo.
Nam, ảnh đến để nhận dạng cái xe và ảnh khai báo thêm là trước đó ngày 17.
Vợ anh là tên Cái Thị Thị Nhi, sinh năm 1987, thường trú khu phố 4, phường Vĩnh Thông, thành phố Rạch Giá.
Đã ra khỏi nhà và mang theo chiếc xe trên.
Đồng thời là trên người của nạn nhân đó có mang có mặn áo thun màu xanh ngắn tay.
Trên người còn đeo các cái nữ trang khác như dây chuyền, dòng xi men, nhẫn tay và bông tai.
Qua cái tài liệu chứng cứ như thế thì kết hợp với kết quả khám nghiệm hiện trường tử thi.
Thì chúng tôi tiến hành cho anh Nam nhận dạng qua đồ vật, rồi quần áo của nạn nhân.
Thì anh Nam xác định nạn nhân chính là vợ anh.
Ngay sau khi có kết luận của phòng kỹ thuật hình sự và các tài liệu có liên quan.
Xác định đây là vụ trọng án giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Giám đốc công an tỉnh Kiên Giang đã quyết định thành lập chuyên án.
Chỉ đạo lực lượng công an hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ.
Nhằm chấn an dư luận.
Trên cơ sở các dấu vết tại hiện trường.
Phát hiện xác nạn nhân.
Ban chuyên án tiến hành phân tích, đánh giá kỹ lưỡng các tài liệu, vật chứng thu được.
Nạn nhân tên Cái Thị Thủy Nhi.
Từng là nhân viên thu ngân tại nhà hàng Năm Nhỏ, thành phố Rạch Giá.
Năm 2016 Nhi nghỉ làm và hành nghề cho vay tiền góp, kiêm bán số đề.
Lúc này hàng loạt giả thuyết được đặt ra cho ban chuyên án.
Đối tượng có khả năng là người quen biết với nạn nhân.
Không loại trừ các đối tượng có tiền án tiền sự.
Bắt gặp nạn nhân đeo nhiều nữ trang nên nảy sinh ý đồ sát hại nạn nhân rồi cướp tài sản.
Có khả năng do ghen tuông tình ái hoặc nợ nần tiền bạc không trả nổi dẫn đến giết người cướp tài sản.
Không loại trừ các nguyên nhân khác.
Đối tượng có thể từ 1 đến 2 tên trở lên và có sự am hiểu nhất định về địa bàn.
Tổ trinh sát đã được lãnh đạo phân công là chia làm 3 mũi.
Một là dựng lại những nhân thân lai lịch của chị Nhi.
Tại vì biết thông tin trước khi chị Nhi đó là có làm tiếp viên tại quán nhà hàng Năm Nhỏ.
Và cái thứ hai là trong quá trình chị Nhi đi làm tiếp viên.
Và cũng có bán số và cũng cho vay tiền góp.
Và cái thứ ba, trong quá trình chị Nhi còn làm tiếp tân ở Năm Nhỏ.
Thì chị Nhi có một cái mối quan hệ tình ái cũng rất là phức tạp.
Đó là từ những cái thông tin đó thì là trinh sát.
Được sự phân công của lãnh đạo, chia ra các mũi thì trong 3 ngày, 3 ngày rà soát qua hơn hàng ngàn đối tượng.
Một khối lượng công việc khổng lồ đang chờ đợi lực lượng phá án.
Sau khi họp chuyên án, một mặt các điều tra viên tập trung xác minh các mối quan hệ của nạn nhân trước khi bị giết.
Đặc biệt, chú ý đến những đối tượng đi lại với nạn nhân gần thời điểm nạn nhân bị giết.
Bên cạnh đó, một tổ công tác giả soát tất cả các hồ sơ của những đối tượng từng có tiền án tiền sự phạm tội cờ bạc, ma túy.
Và các đối tượng thuộc diện nghi vấn trên địa bàn tỉnh Kiên Giang, đặc biệt là địa bàn thành phố Rạch Giá.
Tuy nhiên các đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn đều có những chứng cứ ngoại phạm và loại khỏi vòng tình nghi.
Ngay cả khi trích xuất hình ảnh camera an ninh ở các tuyến đường, nhà dân bên đường để thu thập chứng cứ.
Hình ảnh lưu từ ngày nạn nhân mất tích, tuy nhiên cũng không có gì khả quan.
Mũi trinh sát tìm hiểu các mối quan hệ của nạn nhân thì có một thông tin được báo về cho ban chuyên án.
Đó là vào đám tang của nạn nhân, có một người đàn ông mang 7 bông hoa hồng đến.
vậy người đàn ông đó có lý do gì
Có liên quan gì đến cái chết của nạn nhân hay không?
Có khi nào liên quan đến tình ái, ghen tuông dẫn đến cái cọ?
Trong lúc nóng giận, y ra tay sát hại nạn nhân rồi lấy đi tài sản và phi tang xác nạn nhân xuống sông.
Không để bỏ sót lọt bất cứ một manh mối nào, người đàn ông mang 7 bông hoa hồng đã được mời đến cơ quan điều tra.
Dũng đã có tiếp xúc làm việc với người này.
Thì người này là có những tài liệu chứng cứ là trong trước sau và thì phát hiện xác chị Nhi thì người này đều có chứng cứ ngoại phạm hết.
Và khẳng định rằng là có mối quan hệ nhưng mà đã lâu rồi là không có liên lạc nhiều nữa.
Còn cái lý do mà cái bảy cái bông hồng đó đó thì là một đối tượng khác, nó là tại vì quen biết 7 năm, cho nên là kỷ niệm 7 năm là mấy mấy mấy giống như tình cảm bạn bè đó.
Đem qua để giếng thôi chứ không phải vì mục đích mà ghen tuông tình ái để mà giết.
Khi cơ quan điều tra làm việc với gia đình Cái Thị Thủy Nhi thì được anh Nam, chồng chị Nhi xác nhận.
Thời điểm cuối cùng nhìn thấy chị Nhi là vào ngày 17 tháng 10 năm 2018.
Như mọi ngày thì khoảng 17 giờ chị Nhi sẽ về nhà.
Nhưng hôm đó chị Nhi không về.
Tìm hiểu sâu hơn nữa để làm rõ mối quan hệ của chị Nhi thì được biết.
Trước đây Nhi có làm việc tại nhà hàng Năm Nhỏ.
Có mối quan hệ với một số người bạn làm trong nhà hàng.
Tên Loan, My và thường xuyên đi uống cà phê với hai người này.
Tiếp tục cơ quan điều tra mời chị Nhi và chị Loan về làm việc thì được biết trưa ngày 17 tháng 10 năm 2000.
Ba người có gặp nhau ngồi uống cà phê chung.
Nhưng được một lúc thì Nhi đứng lên rồi về trước để đi công việc riêng.
Những người vay tiền góp của Nhi là đều là những người mà như là làm thuê, làm mướn.
Không có công ăn việc làm ổn định.
Những đối tượng hút chích nghiện ngập trên địa bàn.
Một số đối tượng thì xác minh thì không có mặt ở địa phương.
Bỏ đi làm ở nơi khác.
Chẳng hạn đi ở Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh và đi ghe biển ở Phú Quốc và một số nơi khác.
Do đó thì tổ công tác đã tiến hành cho trinh sát tiến hành đến những nơi này đối tượng đã mà đi làm việc để gặp trực tiếp đối tượng làm việc.
Để chứng minh cái thời gian bất minh cũng như những cái tài sản bất minh về kinh tế của các đối tượng, thì qua nhiều ngày làm việc ở nhiều mũi trinh sát tập hợp báo về thì qua đó tôi thấy nổi lên được một số đối tượng.
Sau đó cơ quan điều tra đã triệu tập các đối tượng này về phòng PC02 để làm việc, đấu tranh.
Đó là những nam giới có độ tuổi từ 15 đến 35 tuổi.
Có biểu hiện bất minh về tài chính.
Thậm chí mở rộng diện tìm kiếm.
Sang những xã, huyện, thị trấn lân cận.
Với biện pháp kiểm tra tạm trú tạm vắng ở nhà nghỉ, phòng trọ.
Một hướng điều tra khác mà ban chuyên án cần quan tâm là ra soát các tiệm vàng, tiệm cầm đồ, mua bán điện thoại trong thành phố Rạch Giá cũng như các huyện lân cận nhằm truy tìm tăng vật vụ án.
Đó là chiếc điện thoại iPhone 6 và số nữ trang chị Nhi đeo trên người.
Có thể nói, nếu tìm ra tăng vật có thể truy được ra đối tượng, hung thủ của vụ án.
Nhưng nếu đối tượng mang tài sản cướp được đem đi tiêu thụ tại tỉnh khác, như vậy sẽ gây khó khăn trong công tác điều tra và phá án.
Không nản trí, tổ trọng án tiếp tục giả soát tất cả những người hiện đang vay nợ chị Nhi có bất minh về tài chính trong thời gian gần đây.
thì khuynh vùng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng
được khoảng ba mươi đối tượng
Có ba đối tượng có những biểu hiện đặc biệt nghi vấn.
Ba đối tượng này thì trong đó có hai đối tượng.
Ban đầu thì gắt chối quanh co về cái thời gian bất minh của mình.
Không muốn nói rõ thời gian của mình bất minh như thế nào, tiền này kia ở đâu mà có.
Sau khi làm việc thì các đối tượng khai nhận là do có hành vi đánh bạc ở nơi khác, được cái số tiền bỏ trong túi tiêu xài.
Nên sẽ tiến hành làm việc với.
Những người mà tham gia đánh bạc cùng với các đối tượng này thì họ đều khai nhận là có những người này.
Do đó thì chứng minh được cái việc mà đối tượng này bất minh về thời gian.
Cũng như là có số tiền trong người là không phải do phạm tội giết chỗ chị Nhi để có được.
Do đó là hai đối tượng này tạm thời loại khỏi diện hiểm nghi.
Sàng lọc trên dưới là trên 30 đối tượng.
Trong đó thì nổi lên nhất là đối tượng Cao Văn Càng.
Có nhiều cái biểu hiện nghi vấn.
Thứ nhất là đối tượng này là người tiếp xúc với nạn nhân sau cùng.
Cái thứ hai là đối tượng Cao Văn Càng có biểu hiện bất minh về kinh tế.
Chẳng hạn như là đối tượng này là làm ở năm nhỏ có lương có 2 triệu đồng tháng.
Nhưng mà lại có nhiều thông tin là trả nợ cho rất là nhiều chủ nợ.
Số tiền lớn.
Đối tượng Cao Văn Càng sinh năm 1997.
Ngụ tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, trở thành nghi can số 1 của vụ án với nhiều biểu hiện bất minh.
Nhưng đây chỉ là những biểu hiện bất minh của tổ công tác xác định được.
Còn để xác minh y có phải là hung thủ của vụ án hay không còn là chuyện khác.
Một chi tiết không thể bỏ qua trong vụ án này là chiếc chăn cuốn thi thể nạn nhân.
đây là loại chăn có kích thước hai m x một bảy m

một mặt màu đỏ

Ban chuyên án nhận định loại chăn này thường được học sinh sinh viên, những người làm thuê làm mướn hay sử dụng để lót trên giường nằm.
Và chiếc chăn này đã được sử dụng một thời gian khá dài.
Nếu như người quen của hung thủ đã từng đến nơi mà hung thủ thực hiện hành vi giết người thì có thể nhận ra được chiếc chăn quen thuộc này.
Ngay lập tức, một trinh sát được cử đi để tìm hiểu về vật chứng này.
Công tác phát động phong trào quần chúng, chúng ta phát hiện được cái tin là đối tượng Càng có một cái niệm màu đỏ có hình hoa văn gấu tương tự với cái niệm mình phát hiện ở cái khu vực hiện trường.
Đồng thời lúc này một nguồn tin cực kỳ quan trọng được cấp báo.
Đó là có người dân biết được Lê Nhật Triều là bạn rất thân đối với đối tượng Cao Văn Càng.
Có kể cho họ nghe về việc đến nhà Càng giúp chuyển đồ, có khả năng y nắm được một số tình tiết mới.
Hôm 17 tháng 10 là Càng có nhờ tôi chở đi chuyển đồ, dọn nhà trọ.
Thì một hồi cái có dọn cái niệm là càng kêu tôi đem đi bỏ.
Chở đi bỏ ở cầu Rạch Giá 2 đường Xuyên Á.
Rồi lên đây tôi mới biết là trong cái niệm đó là xác người ở trong.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã có trong tay đầy đủ chứng cứ, khẳng định Càng là đối tượng tình nghi số 1.
Nên tổ công tác xác định cần phải truy bắt nhanh. Nếu không, hắn sẽ trốn sang địa phương khác hoặc vượt biên.
chiều ngày ba mươi tháng mười năm hai nghìn mười tám
Ban chuyên án đã nắm được thông tin y từ quê lên thành phố Rạch Giá nên đề ra phương án vây bắt, chốt chặn nhiều tuyến đường, khả năng đối tượng có thể tẩu thoát.
Nhận được thông tin là đối tượng Càng là sẽ đi lên Sài Gòn, đúng đã đặt xe rồi, sẽ lên Sài Gòn làm việc lâu dài chứ không về Rạch Giá nữa.
Thì báo cáo nhận được tin đó thì chúng tôi đã báo với lãnh đạo phòng, báo cáo ban chuyên án.
Thì lãnh đạo phòng đã phân công là tổ trinh sát chia làm 3 mũi. Ý kiến của thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra của một nhóm đối tượng thì lúc đó là sẽ hỏi công tác đối tượng Càng này là xuất thân trong một đối tượng rồi chúng ta đã áp dụng khống chế được đối tượng, không để cho đối tượng bắt đối tượng và dẫn giải chỗ quán cà phê này. Nhóm 2 là. Làm gì? Ông làm gì không tôi?

Ban chuyên án được thành lập với đầy đủ các phòng nghiệp vụ có liên quan với những cán bộ chỉ huy, cán bộ điều tra, trinh sát dày dặn kinh nghiệm của Công an tỉnh Bình Dương.
Gốc lần là 100 triệu. Đấy. Thì nó đang ở đây, tôi chưa có làm gì nó đâu nha. Đấy, thì ông bạn là gửi vào cái số tài khoản đó thì tôi cho thằng cu em nó về, được chưa? Thằng cháu như cu em đâu nhé. Giọng trong file ghi âm được nhận định là giọng của một thanh niên trẻ nhưng cố tình giả giọng một người lớn tuổi.
Từ thông tin gia đình nạn nhân cung cấp cộng với các phân tích kỹ thuật, ban chuyên án đưa ra nhận định.
Kẻ giả mạo anh Trung gửi tin nhắn về cho gia đình và tống tiền gia đình có mối liên quan đến cái chết của anh Trung.
Giữa nạn nhân và đối tượng phải có sự quen biết nào đó. Cái chết của nạn nhân có liên quan đến vay nợ tiền bạc. Trong cái máy điện thoại của tôi kiểm tra, anh Trung có sự kiện.
Vay thì cũng có rất nhiều lời nhắn tin mời chào vay tiền và cũng có cả cái tin nhắn là nhắc nhở đến hạn phải trả rồi.
Họp rất nhiều cuộc và cũng đề ra các giả thuyết điều tra.
Trong đó tập trung cao độ vào cái vấn đề là tín dụng đen và cho vay.
Tại vì cái việc này là liên quan đến việc là giết con nợ vì không chịu trả tiền.
Chúng tôi cũng tập trung cao độ vào cái việc cho vay lãi.
Có nghĩa là một là tín dụng đen, hai là vay qua app.
Vì thế nên cũng có nhiều tổ công tác đã đi rất nhiều nơi ngoài địa bàn tỉnh Thanh Hóa, ra Hà Nội và các tỉnh khác.
Kể cả trong Sài Gòn để tập trung làm đấu mối theo cái nguồn thông tin từ cái app đó ra.
Bên cạnh đó, những mối quan hệ của nạn nhân cũng được cơ quan điều tra tập trung làm rõ.
Tuy nhiên, trong quá trình xác minh tại đây, cơ quan điều tra thấy lóe lên một vài nghi vấn.
Tập trung vào hai người bạn đã từng có thời gian thuê trọ với nạn nhân.
Lúc đấy khoảng tầm 10 giờ, 10 giờ kém.
Bọn em đi từ bên Nam Ngạn về.
Đi đến gầm cầu Hàm Rồng thì thấy một người đi đường sau lên.
Chở một cái bao đằng sau.
Giống kiểu người nằm ngang ở trên xe ấy ạ.
Thì bọn em vẫn đi bình thường, bọn em chỉ thấy nó giống thôi.
Cũng không nghĩ nhiều nhưng vẫn đi đường sau người ta.
Đi lên cầu thì nghe thì thấy cái xe đấy.
Dừng ở bên chỗ đoạn tối, ném cái bịch ấy xuống.
Rồi chạy đi.
Chúng tôi xác minh lại xem là nhân chứng nó có đúng không.
Nhân chứng rất may.
thứ hai là có những hai người chứ không có một người
Thì chúng tôi đấu mối lại tôi xem là có chính xác hay không.
Để kiểm tra lại xem thông tin chính xác không. Bằng.
Bằng cái gì? Bằng là rà soát camera.
Xem có sự kiện đó không và có thật.
Thứ hai nữa là xem cái chính xác ngày giờ hay không.
Giữa hai cái cô này có nói chuyện gì với nhau không?
trao đổi nhắn tin gì với nhau không
Chúng tôi lại phải kiểm tra chéo lại một lần nữa.
Thì đúng là thời gian đó, địa điểm đó.
Thì căn cứ vào cái thông tin tôi xác minh lại.
Thì đánh giá lời khai nhân chứng là chính xác.

lời khai nhân chứng là chính xác
Thì chúng tôi mới bắt đầu đi triển khai lực lượng.
Để đi lần theo ngược.
Lần ngược theo cái con đường của đối tượng đã đi.
Thông tin mà các nhân chứng cung cấp có thể nói.
Đã tạo nên một bước ngoặt lớn trong quá trình điều tra.
Từ lời khai đó và hình ảnh thu thập được từ camera hai bên đường.
Nơi ném xác được xác định.
Là tại khu vực cầu Hàm Rồng.
Hướng di chuyển sau đó của đối tượng.
Là đi từ cầu Hàm Rồng về phía xã Quảng Thành.
Thành phố Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng của đối tượng đó là nam giới.
khoảng hai mươi năm km xa từ cầu hàm rồng về phía xã quảng thành
Cắt đầu cua, mặc áo thể thao.
Đây là một nguồn tin quan trọng.
Mà xác định là mấu chốt để cơ quan điều tra và ban chuyên án xác định.
Là địa bàn gây án có thể là ở thành phố Thanh Hóa.
Và có những nhận định là đối tượng cũng có thể nằm trong khu vực thành phố Thanh Hóa.
Cùng thời điểm đó, các trinh sát phát hiện ra.
Chiếc xe máy của nạn nhân đã được mang bán ở Quảng Sương.
Đồng thời điện thoại và máy tính xách tay của nạn nhân.
Cũng đã được bán qua tay hai người ở trên địa bàn Thanh Hóa. Thông qua công tác thông báo truy tìm về vật chứng liên quan đến vụ án thì chúng tôi đã nhanh chóng truy tìm được cái chiếc điện thoại do đây là.

Cái công dân này mua thì thấy trùng khớp phù hợp với lại cái điện thoại mà cái công dân này mua.
Thì đã nhanh chóng là đến trình báo với cơ quan công an.
Và sau đấy thì từ cái việc này, từ cái việc trình báo làm rõ được cái đặc điểm chiếc điện thoại.
Nó trùng khớp với lại đặc điểm của chiếc điện thoại của nạn nhân.
Thì chúng tôi đã tiến hành rà soát xác định xem là cái công dân này mua điện thoại ở tại đâu.
Vị trí nào để dựng được cái đối tượng mà đã bán chiếc điện thoại.
Như vậy, đến thời điểm này những nút thắt khó khăn nhất trong vụ án đang dần được tháo gỡ.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra xác định.
Đối tượng đã bán điện thoại của nạn nhân.
Đồng thời là kẻ nhắn tin cho gia đình anh Trung tên là Lê Văn Hoàng.
Sinh năm 2004, thường trú tại phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là nhân viên cây xăng Việt Nga.
Trưa ngày 3 tháng 6 năm 2022, xác định Lê Văn Hoàng đang ở nơi làm việc.
Toàn bộ các mũi trinh sát được phân công nhiệm vụ đã tiến hành khống chế, bắt giữ đối tượng.
Lệnh khám xét khẩn cấp tại nhà riêng và nơi làm việc của Hoàng được thực thi.
cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều tài sản nguyên liệu nguyên liệu nguyên liệu nguyên liệu nguyên liệu nguyên liệu nguyên liệu nguyên liệu nguyên liệu nguyên liệu nguyên liệu nguyên liệu nguyên liệu
Mang tên nạn nhân Phạm Đức Trung.
Trước những chứng cứ mà cơ quan điều tra đã thu thập được, Lê Văn Hoàng không thể chối cãi.
Hắn buộc phải khai nhận toàn bộ hành vi của mình và mối quan hệ với nạn nhân. Hai người này nó có quan hệ với nhau là mới quen biết trên mạng xã hội thôi. Bằng.
Lần rất tình cờ, bằng một lần rất tình cờ là anh Trung này là người bị hại đi đường thì xe bị hết xăng thì gặp cái.
Gặp cái đối tượng Hoàng này thì có đẩy nhờ đến cái cây xăng để đổ.
Sau đó thì hai người có giao lưu số điện thoại và bằng cái mối quan hệ thì cũng nhắn tin nhau.
Trong đó là Trung lại vay tiền, Trung là có nhu cầu vay tiền.
Hoàng thì không có tiền nhưng mà lại cũng có nhu cầu cho vay để lấy lãi.
Theo lời khai của Hoàng.
Hoàng có cho anh Trung vay 5 triệu đồng, cắt lãi 2,7 triệu đồng.
Nhưng trong vòng nửa tháng phải trả góp hàng ngày cho số tiền vay 5 triệu đồng.
Sau khi vay được tiền, Trung chặn mọi liên lạc với Hoàng, không trả tiền như thỏa thuận.
Do bực tức và nghĩ mình bị lừa, ngày 23 tháng 5 Hoàng lập nick Facebook nữ.
Tên là Nguyễn Thảo kết bạn Facebook với Trung để tán tỉnh yêu đương.
Chiều ngày 25 tháng 5 năm 2022, Hoàng sử dụng Facebook này.
Nhắn tin nhử Trung đến đón ở địa chỉ thuộc phường Quảng Thành.
Đây chính là nhà Hoàng.
Khi Trung đến điểm hẹn và dựng xe vào nhà, Hoàng đã chốt cửa.
Sau đó dùng ấm nước đập liên tiếp vào đầu Trung.
Thấy Trung không thở nữa, nghĩ Trung đã chết.
Hoàng đã dùng băng dính quấn hai tay, đầu vào mặt Trung.
Sau đó cho vào bao tải rồi giấu xác Trung trong gầm giường.
Hoàng đã lấy toàn bộ tài sản của Trung mang theo.
Bao gồm một điện thoại Samsung, một máy tính xách tay và một.

Hoàng đã nhắn tin cho một nhân viên tại cửa hàng thuộc xã Minh Trại.
phường Quảng Thành để bán chiếc điện thoại với giá 2,7 triệu đồng.
Hoàng sử dụng tài khoản Facebook của nạn nhân đang đăng nhập sẵn trên máy tính.
Giả là Trung nhắn tin xin tiền mẹ trong các ngày 25, 26 tháng 5.
Khi bị phát giác là kẻ mạo danh, Hoàng quay sang đe dọa gia đình Trung.

hoàng quay sang đe dọa gia đình trung
Xe máy và máy tính xách tay của nạn nhân, Hoàng đem về giấu tại cây xăng để tìm cách tiêu thụ.
Ngày 28 tháng 5, Hoàng bán xe máy với giá 1 triệu đồng.
Còn máy tính xách tay bán được giá 1,5 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền bán được hoàn chi tiêu cá nhân hết.
Đối tượng gây án là Lê Văn Hoàng sinh năm.

Đối tượng có rất nhiều chiêu bài, rất nhiều mưu mẹo để đối phó với cơ quan pháp luật.
Thậm chí cả lừa cả nạn nhân đến bằng cách này cách kia.
Thấy đánh giá là nó cũng là có mưu đấy.
Đối tượng này thì không có tiền án tiền sự.
Thực tế ra thì cũng có xăm trổ nhưng mà không có tiền án tiền sự.
Và cũng là nếu như theo đánh giá của chính quyền địa phương và nhân dân ở đó.
Thì cũng là người hiền lành thôi.
Tại cũng đang nằm trong nó là.
Phó bí thư đoàn thôn.
Cũng đang là những công dân thanh niên nó có vẻ ưu tú đó.
Nên cái việc nó nằm ngoài cái quản lý và cái theo dõi của cơ quan công an.
Địa phương và cả các cấp.
Từ xác chết được người dân vô tình phát hiện trên sông Mã.
Sau gần 48 giờ đồng hồ rốt ráo truy tìm các manh mối, hung thủ trong vụ.
Án. Kẻ đã nhiều lần mạo danh.

Có nhiều chiêu bài đối phó cơ quan điều tra.
Cuối cùng cũng đã lộ diện.
Đây cũng là 48 giờ đồng hồ mà các cán bộ tham gia chuyên án đã dốc hết sức lực, trí tuệ và quyết liệt để phá án thành công.
Đây là một dấu ấn khó quên trong hành trình nỗ lực.
Vì nhân dân phục vụ của lực lượng cảnh sát điều tra của công an tỉnh Thanh Hóa.